Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 27 tháng 11, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bến Tre cho biết đã thi hành.
Quyết định tạm giữ hình sự đối với Mai Hoàng Phú, trú tại huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Là nghi phạm trong vụ án giết người xảy ra vào ngày hôm qua 26 tháng 11.
Khoảng trưa ngày 26 tháng 11, Phú cùng nhóm bạn đến nhậu tại quán Nắng Chiều ở ấp An Lợi, xã An Thủy.
Trong đó có anh Ngô Văn Hậu cùng chú tại địa phương. Được một lúc thì cả nhóm tiếp tục đến quán khác để nhậu tiếp.
Nhưng anh Hậu không đi. Phú hỏi nguyên nhân thì hai bên xảy ra cự cãi.
Trong lúc xô xát, Phú đã lấy cây kéo trong quán đâm nhiều nhát vào người anh Hậu.
Mặc dù được mọi người đưa đi cấp cứu, tuy nhiên nạn nhân đã tử vong.